Trường Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch, Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ kỷ niệm 30 năm ngày thành lập.
Đón nhận huân chương lao động hạng nhì của Chủ tịch nước trao tặng và kỷ niệm 37 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Đến dự có đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước.
Tiền thân là trung tâm đào tạo bồi dưỡng cán bộ y tế thành phố.
Nay là trường Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch.
Ý thức được vai trò trách nhiệm của mình, nhà trường đã phát triển nhanh về đội ngũ giảng viên và cơ.
Có quan hệ tốt với nhiều trường đại học y khoa danh tiếng trên thế giới, có 600 giảng viên, trong đó có 90% có trình độ chuyên môn sau đại học.
Hiện đang đào tạo 9.000 sinh viên, trong đó có 800 sinh viên đào tạo sau đại học.
Và hàng năm tuyển sinh 1.400 sinh viên với 56 mã ngành đào tạo và 62 cơ sở thực hành.
Với những thành tích xuất sắc, thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao tặng huân chương lao động hạng nhì cho nhà trường.
Và trao tặng huân chương lao động hạng nhì cho đồng chí Ngô Minh Xuân, hiệu trưởng.
Và huân chương lao động hạng ba cho đồng chí Phạm Đăng Diệu, Phó hiệu trưởng nhà trường.
Cũng nhân dịp này, nhà trường cũng đã vinh dự đón nhận cờ thi đua xuất sắc của Chính phủ và Bộ Giáo dục và Đào tạo.